Hội nghị Công an lắng nghe ý kiến nhân dân tại phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Những ý kiến về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tình hình công tác đảm bảo an ninh trên địa bàn phường.
Về phẩm chất đạo đức, tác phong công tác sinh hoạt và thái độ phục vụ nhân dân của cảnh sát khu vực.
Được quần chúng nhân dân thẳng thắn chia sẻ và góp ý.
Đây là một cái cuộc coi như là rất là dân chủ để lấy ý kiến của chúng tôi.
Từ năm ngoái năm nay bắt đầu mới có cái cuộc này là nhân dân.
Trong khu dân cư thì chúng tôi thấy là đối với lực lượng công an, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực và các lực lượng của công an phường.
Phải tăng cường công tác sát dân, nắm tình hình, đặc biệt là các dư luận nhân dân và những cái tình hình về an ninh trật tự.
Để nhân dân gặp mặt đóng góp cho lực lượng để có biện pháp kịp thời ngăn chặn, giữ gìn tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Có cái hội nghị như này thì cũng bên công an cũng có nhiều cái được lắng nghe cái ý kiến của bà con.
Mà biết cùng nhau bảo bà đưa những cái thông tin để cho bà con nắm được để bảo vệ những cái quyền lợi cũng như là bảo vệ về an ninh trật tự tại khu phố.
Nhân dân rất cởi mở, trao đổi trực tiếp với cơ quan công an.
Những cái khó khăn vướng mắc, những cái cơ quan công an đã làm được và những cái gì cần phải khắc phục.
Từ đó thì nhân dân sẽ tin tưởng và cùng với cơ quan công an sẽ tập trung.
Giải quyết cái vấn đề an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở một cách tốt nhất.
Tây Hồ là một quận trung tâm của thành phố, tập trung nhiều hộ kinh doanh buôn bán lớn nhỏ.
Đây là điều kiện thuận lợi thúc đẩy kinh tế phát triển trên địa bàn.
Song cũng gây không ít khó khăn trong công tác quản lý hành chính, an ninh trật tự đô thị.
Qua diễn đàn và thông qua các mô hình toàn dân tố giác tội phạm, toàn dân tham gia bảo đảm an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát khu vực đã thường xuyên bám địa bàn, hiểu được tâm tư, nguyện vọng chính đáng nhằm phục vụ nhân dân tốt hơn.
Từ đó động viên nhân dân cùng tham gia xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng vững mạnh.
Và qua cái hội nghị này thì chỉ huy công an quận Tây Hồ thấy rằng là quần chúng nhân dân, đặc biệt là các bác, các đồng chí là cán bộ lãnh đạo cấp cơ sở.
Các đồng chí bí thư chi bộ, tổ trưởng dân phố thường xuyên quan tâm.
Công an và có những ý kiến cực kỳ chính xác, góp ý đối với lực lượng công an. Đây là một cái kênh cực kỳ quan trọng để góp phần xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh. Không riêng quận Tây Hồ mà thời gian qua trên toàn địa bàn Hà Nội cũng đã triển khai sâu rộng diễn đàn Công an lắng nghe ý kiến nhân dân.
Diễn đàn thật sự trở thành cầu nối giữa công an với nhân dân trên địa bàn thành phố.
Góp phần xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch, vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Vị, chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Tại họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về bình luận của Việt Nam đối với việc Nhật Bản có nhà vua mới.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Ngay sau khi Nhật Hoàng Naruhito lên ngôi, lãnh đạo cấp cao của Việt Nam đã gửi điện chúc mừng.
Việt Nam tin tưởng chắc chắn dưới triều đại lệnh hòa, đất nước và nhân dân Nhật Bản sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Trong công cuộc xây dựng đất nước thịnh vượng và phồn vinh, quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp tục được củng cố và phát triển tốt đẹp vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cung cấp thông tin về đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC kiểm tra việc khắc phục thẻ vàng của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Theo chúng tôi được biết thì đoàn thanh tra của Tổng vụ Biển và Hải sản châu Âu sẽ sang làm việc tại Việt Nam từ ngày mùng 4 đến ngày 14 tháng 11 năm 2019.
Dự kiến thì đoàn sẽ có chào xã giao lãnh đạo cấp cao của Việt Nam, làm việc.
Các cơ quan chuyên ngành, trong đó có Tổng cục Thủy sản và đi thực địa tại một số địa phương để đánh giá việc khắc phục khuyến cáo trong thực hiện quy định liên quan đến khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng của Việt Nam từ trung ương đến địa phương, các cái tổ chức của Việt Nam đã và đang tập trung nỗ lực triển khai quyết liệt các biện pháp để xây dựng nghề cá bền vững và có trách nhiệm.
Phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định để trên cơ sở các khuyến nghị của EC và đã.
Được nhiều kết quả tích cực. Việt Nam sẵn sàng phối hợp với EC để phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định. Trả lời câu hỏi của phóng viên, đề nghị Bộ Ngoại giao cho biết thông tin về việc Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ có sắp đến thăm Việt Nam hay không.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper sẽ có chuyến thăm Việt Nam theo lời mời của Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.